Liên quan tới vụ cháy nghiêm trọng tại phường Phước Long B, quận 9, tp Hcm khiến 5 người trong một gia đình tử vong.
Chiều nay, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới gia đình nạn nhân.
Trước đó vào lúc 4 giờ sáng, vụ cháy xảy ra tại căn nhà nằm sâu trong hẻm 567 trên 22F, đường Đỗ Xuân Hợp, quận 9, tp Hcm.
Ngọn lửa bao trùm căn nhà khiến cả 5 người trong gia đình không kịp thoát ra.
Lực lượng chức năng đã điều động 3 xe cứu hỏa và 22 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Các nạn nhân được xác định là Lê Thị Huệ, sinh năm 1950, Lê Thị Tuyết Mai, sinh năm 1976, Lê Hoàng Thanh, sinh năm 1980, Lê Hoàng Tâm, sinh năm 1983, Trần Mỹ Tuyền, sinh năm 1990, vợ Thanh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, hiện lực lượng công an thành phố đang tích cực điều tra nguyên nhân xảy ra vụ cháy này.
Chính quyền thành phố cũng đã kịp thời thăm hỏi.
Hỗ trợ gia đình người bị nạn.